Hôm qua 17 tháng 4, Bệnh viện Nhi đồng 2 thành phố Hồ Chí Minh vừa thực hiện thành công ca ghép gan cho bệnh nhi 10 tuổi ở Bạc Liêu.
Đây là ca ghép gan thứ 11 được bệnh viện này thực hiện thành công đối với bệnh nhi.
Theo đó, bé trai 10 tuổi ngụ ở tỉnh Bạc Liêu bị xơ gan do teo đường mật bẩm sinh đã được phẫu thuật ghép gan từ người mẹ của mình.
Ca ghép gan kéo dài 12 tiếng và gặp khá nhiều khó khăn trong quá trình trước và sau phẫu thuật.
Sau 3 tuần được ghép gan, bé đã hồi phục tốt, sức khỏe ổn định.
Gan ghép đã hoạt động gần như người bình thường, dự kiến đầu tuần tới bé sẽ được xuất viện.
Đây là ca phẫu thuật ghép gan lần thứ 11 được thực hiện thành công tại Bệnh viện Nhi Đồng 2.
Được biết tại bệnh viện này có khoảng 200 bệnh nhân nhi cần được phẫu thuật ghép gan, tuy nhiên nguồn gan hiến tặng rất khan hiếm.
Hiện đa số nguồn tạng hiến chủ yếu từ người cho sống và là những người có chung huyết thống.
Nhưng số trẻ được ghép gan không nhiều do nhóm máu không phù hợp hoặc gan không tốt, không đủ điều kiện để ghép.